Liên quan đến vụ kiện gian lận tài chính ở New York, đến nay, cựu Tổng thống Donald Trump vẫn không có đủ 464 triệu USD nộp phạt.
Trong khi đó, các công ty bảo hiểm ngần ngại bảo lãnh cho án phạt quá lớn.
Điều này đã khiến ông Trump chật vật đứng trước nguy cơ bị tịch thu tài sản và không thể kháng cáo.
Theo đó, vào tháng 2 vừa qua, thẩm phán New York đã đưa ra phán quyết yêu cầu cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump phải nộp phạt 355 triệu USD.
Với cáo buộc thổi phồng giá trị tài sản để được hưởng các khoản vay hay điều khoản bảo hiểm ưu đãi.
Tính cả tiền lãi, ông Trump phải nộp phạt tổng cộng là 464 triệu USD.
Tuy vậy, cựu Tổng thống Donald Trump đã phủ nhận hành vi sai trái trong vụ án này.
Cựu Tổng thống Mỹ không chấp nhận phán quyết của tòa và đã đệ đơn kháng cáo.
Tuy nhiên, luật quy định ông vẫn phải nộp phạt trong quá trình chờ kết quả kháng nghị, dự kiến kéo dài trong nhiều năm.
Nếu kháng cáo thành công, số tiền đã nộp phạt sẽ được trả lại cho cựu tổng thống.
Trong quy định nêu rõ, ông Trump phải nộp toàn bộ khoản phạt bằng tiền mặt.
Hoặc nộp trái phiếu bảo lãnh để ngăn chặn việc nhà chức trách tịch thu một phần tài sản của tập đoàn Trump trong quá trình kháng cáo bản án.
Thời hạn thực hiện là 30 ngày kể từ thời điểm thẩm phán Engoron ra phán quyết chính thức vào hôm 23 tháng 2 vừa qua.
Như vậy, Tổng trưởng lý James có thể ra lệnh tịch thu tài sản của ông Trump.
Gồm nhiều bất động sản ở New York, bất kỳ lúc nào sau khi thẩm phán Engoron ra phán quyết.
Tuy nhiên, bà đã cho ông Trump thời gian ân hạn đến ngày 25 tháng 3.
Để ngăn bà James tịch thu tài sản, ông Trump có hai lựa chọn là viết séc cho chính quyền bang New York.
Để ký quỹ hoặc được công ty bảo hiểm đứng ra bảo lãnh tiền phạt trong thời gian kháng cáo.
Công ty bảo lãnh sẽ chịu trách nhiệm chi trả trong trường hợp ông Trump kháng cáo thất bại và không thể thanh toán.
Theo CNN, các luật sư của ông Trump tiết lộ, cho đến nay,
Cựu tổng thống cùng hai con trai và các giám đốc điều hành khác của tập đoàn Trump.
Đã tiếp cận 30 công ty bảo lãnh, thế nhưng không thành công.
Phía ông Trump cũng lập luận rằng mức phạt 464 triệu USD là hoàn toàn không tương xứng.
Lý giải nguyên nhân này, họ cho biết là do không có nạn nhân.
Vì không có thiệt hại và không có tổn thất tài chính nào trong vụ kiện này.
Trên thực tế, bảo lãnh kháng cáo là hồ sơ được một công ty bảo lãnh.
Hoặc tổ chức tài chính nộp cho tòa án với cam kết sẽ thực hiện phán quyết.
Theo luật bang New York, bị cáo còn phải chịu lãi suất là 9% một năm.
Cho đến khi nộp phạt hoặc kháng cáo kết thúc.
Khoản tiền lãi cũng được tính vào.
Số tiền bảo lãnh. Công ty bảo lãnh là bên đứng mũi chịu sào. Nếu khách hàng thua kiện và không thể thanh toán.
Do đó, họ sẽ muốn khách hàng phải đồng hành bằng cách có tài sản thế chấp.
Đó là tiền mặt hoặc tương đương tiền, như cổ phiếu và trái phiếu.
Theo giới chuyên gia, mỗi thương vụ mỗi khác.
Thế nhưng nhìn chung các công ty không muốn nhận bất động sản.
Đặc biệt là khi tài sản này đã được thế chấp ở một nơi khác.
Trong trường hợp của cựu Tổng thống Trump, để được bảo lãnh.
Ông cần có tài sản thế chấp có giá trị tương đương là 120% so với phán quyết.
Tức là hơn 550 triệu USD.
Được biết, hồ sơ tòa án có ghi.
Các luật sư cũng yêu cầu tòa cho phép ông Trump đặt cọc 100 triệu USD trong thời gian kháng cáo.
Sau khi biết về đề nghị từ phía ông Trump.
Kevin G. O'Brien, cựu công tố viên và hiện là luật sư ở New York cho rằng.
Ông Trump có thể yêu cầu số tiền bảo lãnh thấp hơn.
Nếu có thể chứng minh với tòa án rằng ông có khả năng kháng cáo thành công.
Phía ông Trump lập luận, thân chủ không thể bán các bất động sản để lấy tiền mặt đóng bảo lãnh.
Bởi vì bất cứ thỏa thuận mua bán nào diễn ra trong khoảng thời gian này.
Đều dẫn đến tổn thất vì buộc phải bán giá thấp hơn thị trường.
Theo luật sư O'Brien, khó có khả năng tòa án ở New York nhượng bộ.
Chỉ vì ông Trump sẽ phải bán tài sản để đóng tiền bảo lãnh.
Melissa Levin, luật sư chuyên về lĩnh vực bất động sản ở New York phân tích.
Bà James có thể nhắm tới các tài sản của ông Trump như tài khoản ngân hàng.
Các tác phẩm nghệ thuật, các khoản tiền nhận được từ cho thuê, kinh doanh, tiết kiệm.
Tòa tháp Trump và tổ hợp khách sạn của ông Trump ở New York có nguy cơ bị tịch thu đầu tiên.
Theo luật sư O'Brien, nếu bà James muốn tịch thu tài sản của ông Trump ở bang khác.
Như dinh thự Mar-a-Lago, thì điều này khởi động một quy trình pháp lý kéo dài.
Và sẽ cực kỳ phức tạp.
Theo thống kê, đến nay, trong bảng xếp hạng các tỷ phú giàu nhất thế giới của Bloomberg.
Tài sản ròng của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump hiện là 3,1 tỷ USD.
Tăng 500 triệu USD so với lúc ông mãn nhiệm.
Số liệu được tính toán dựa trên tài liệu kê khai tài sản của ông Trump.
Được công bố giữa lúc phiên tòa đối với hoạt động kinh doanh của nhà lãnh đạo.
Đã diễn ra tại New York.
Theo đó, ông Trump cùng các con và tập đoàn Trump bị tố cáo kê cao giá trị tài sản.
Trong thời gian dài nhằm hưởng ưu đãi vay vốn và bảo hiểm.
Vào tháng 9 năm 2023, ông Trump từng tuyên bố có tài sản hàng tỷ USD.
Thế nhưng hầu hết là bất động sản.
Theo ước tính của tạp chí Forbes, ông Trump sở hữu khối tài sản là 2,6 tỷ USD.
Những bất động sản giá trị nhất của cựu Tổng thống Trump.
Bao gồm khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago tại bang Florida.
Căn penthouse tại tháp Trump, tòa trung cư Trump và tòa nhà Trump Building.
Tại 40 phố Wall, thành phố New York.
Cũng theo phân tích của luật sư O'Brien, một lý do khác khiến Trump gặp khó khăn.
Trong tìm bên bảo lãnh là ông có thể đã thế chấp đến giới hạn.
Và các bên cho vay không muốn tiếp tục làm ăn với một vị cựu tổng thống.
Đang vướng vào vô số bê bối pháp lý và tài chính.
Trong trường hợp tòa phúc thẩm không hủy hạn chót bảo lãnh.
Hoặc ông Trump không huy động đủ tiền.
Bà James có thể bắt đầu nhắm đến tài sản của cựu tổng thống.
Động thái mà Tổng trưởng lý New York nói sẽ không do dự thực hiện.
Luật sư bất động sản New York Melissa Levin nhận định.
Nếu cần phải gom đủ tiền trước hạn chót 25 tháng 3.
Trump nhiều khả năng sẽ buộc phải bán rẻ bất động sản của mình để trả tiền bảo lãnh.
Nếu không, không có gì để ngăn cản bà James và bang New York.
Đề nghị tòa tịch thu một số tài sản của ông ấy.
Các luật sư lập luận ông Trump không nên bị ép phải bán tháo bất động sản để thu tiền mặt về.
Bởi lẽ, các giao dịch như vậy sẽ gây ra thiệt hại lớn.
Cựu tổng thống cũng không thể mua lại bất động sản với giá đã bán nếu thắng kiện.
Levin và một luật sư dân sự New York đã bình luận thêm rằng.
Bà James có thể nhắm đến các tài sản của Trump ở bang khác.
Trong đó có dinh thự Mar-a-Lago ở bang Florida.
Thậm chí là tài khoản ngân hàng, lương, tác phẩm nghệ thuật và tiền thuê nhà.
Theo O'Brien, nếu muốn tịch thu tài sản của ông Trump ở bang khác.
Bà James sẽ phải đệ đơn lên tòa án khu vực đó.
Động thái này có thể tạo ra một quy trình pháp lý kéo dài và cực kỳ phức tạp.
Thế nhưng cũng có thể khiến ông Trump mất quyền sở hữu những tài sản bị tịch thu.
Do vậy, luật sư này nhận định, rất khó để vị cựu tổng thống kháng cáo được như đội ngũ của ông mong đợi.
Và đang cố gắng để xoay sở.
Chỉ trong 3 tháng này, ông Trump đã phải nộp trái phiếu bảo lãnh trị giá 91,6 triệu USD.
Trong quá trình kháng cáo bản án bồi thường 83,3 triệu USD.
Vì tội phỉ báng cựu nhà báo E. Jean Carroll.
người cáo buộc ông từng tấn công tình dục bà vào giữa những năm một nghìn chín trăm bảy
Trong khi đó, một thẩm phán tòa phúc thẩm vào hôm 28 tháng 2.
Cũng đã bác bỏ yêu cầu của ông Trump về việc trì hoãn thi hành án trong thời gian kháng cáo.
Hôm 5 tháng 3, khi được hỏi liệu ông Trump có thể nộp tiền bảo lãnh trong cả hai trường hợp hay không.
Ông Trump đã nói với kênh Fox News rằng.
Tôi có rất nhiều tiền, tôi có thể làm những gì tôi muốn, tôi không lo lắng về tiền bạc.
Giữa cuộc đua tranh cử đang nhận được sự quan tâm.
Diễn biến mới này đã nêu bật các rắc rối pháp lý đang bủa vây ông Trump.
Ứng cử viên sẽ đại diện Đảng Cộng hòa tái đấu chung kết vào Nhà Trắng.
Với đương kim Tổng thống Joe Biden trong ngày tổng tuyển cử vào tháng 11 năm nay.
Hiện nay, ông Trump cũng đang vướng vào bốn vụ truy tố hình sự.
Liên quan đến những nỗ lực lật ngược kết quả cuộc bầu cử tổng thống năm.
2020. Nghi vấn lưu giữ trái phép tài liệu mật của chính phủ tại tư dinh Florida.
Sau khi mãn nhiệm năm 2021.
Và cáo buộc chi tiền che giấu mối quan hệ với một ngôi sao phim người lớn.
Trong quá trình vận động tranh cử năm 2016.
Liên quan đến một trong những cáo buộc với ông Trump.
Đài CNN ngày 11 tháng 3 đã công bố bài phỏng vấn độc quyền với ông Brent Butler.
Người được biết đến với mật danh là nhân viên số 5 của ông Trump.
Trong vụ án liên quan tới cáo buộc cựu Tổng thống Mỹ đã lưu trữ trái phép tài liệu mật.
Ông Butler là nhân viên chuyên làm việc tại khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago.
Và đã nhận được sự tham gia vào quá trình vận chuyển tài liệu mật.
Theo người đàn ông này.
Cáo buộc nhằm vào ông Trump thực sự rúng động.
Và nó cũng phá hỏng quan hệ với những người đồng nghiệp ở Mar-a-Lago.
Ông Butler phải đưa ra lời khai về những người bạn thân của mình.
Dù nó có thể khiến họ gặp rắc rối.
Theo ông, một nhân vật thân cận với ông Trump là ông Juan Nauta.
Đã đưa ra một yêu cầu khác thường với các nhân viên ở Mar-a-Lago vào tháng 6 năm 2000.
Cụ thể, họ phải vận chuyển khoảng 15 hộp chứa tài liệu từ khu nghỉ dưỡng lên một máy bay riêng.
Động thái này diễn ra cùng ngày.
Các công tố viên liên bang gặp luật sư của ông Trump để tìm kiếm các tài liệu mật.
Ở thời điểm đó, ông không biết những chiếc hộp mà mình vận chuyển có chứa tài liệu mật.
Thế nhưng đó là những tài liệu trong bản cáo trạng.
Có từ 10 đến 15 chiếc hộp màu trắng theo kiểu ngân hàng.
Trong một cuộc phỏng vấn, ông Butler cũng phản bác tuyên bố của ông Trump về cuộc điều tra.
Ông cho biết, bản thân không nghĩ đây là một cuộc săn phù thủy hay chiêu trò chính trị.
Ông nghĩ người dân Mỹ cần biết sự thật trước cuộc bầu cử.
Với cá nhân ông, ông Trump không nên ra tranh cử vào lúc này.
Theo The Hill, ông Butler hiện là nhân chứng có vai trò then chốt trong vụ ông Trump.
Bị cáo buộc lưu giữ tài liệu trái phép bí mật.
Được biết, công tố viên đặc biệt Jack Smith đã đề xuất xét xử vụ án vào đầu năm nay.
Trong khi đội ngũ pháp lý của cựu Tổng thống Mỹ cố gắng chỉ hoãn và hủy bỏ vụ kiện.